Tết Nguyên đán Quý Mão thì đang đến rất gần với chúng ta rồi.
Và tiết trời mùa đông lạnh giá như thế này cũng không thể làm giảm đi sức nóng.
Của dịp Tết Nguyên đán đang tới gần, đúng không chị Thu Hương?
Vâng, đúng là như vậy.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 1.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vài nơi, trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Vùng núi cao ở khu vực Bắc Bộ có khả năng xảy ra băng giá.
Giá lạnh thì sẽ kéo theo thời tiết hanh khô nên là quý vị hãy luôn nhớ là.
Giữ ấm cơ thể, uống đủ nước, thoa kem dưỡng ẩm.
Đó là một vài lưu ý về thời tiết của chúng tôi trong ngày hôm nay.
Về nhiệt độ chi tiết cho từng vùng.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.